Đảng bộ quận 1 tp Hcm đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đại diện các sở ban ngành của thành phố.
Đại hội đại biểu Đảng bộ quận 1 lần thứ 12 có chủ đề xây dựng đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Phát huy truyền thống đoàn kết, năng động, sáng tạo, nghĩa tình, phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, đồng bộ với chỉnh trang đô thị.
Tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, bảo đảm quốc phòng, an ninh, tiến tới xây dựng quận 1 trở thành đô thị thông minh.
Báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ quận 1 lần thứ 11 trong nhiệm kỳ 2015.
Quận 1 đã cơ bản hoàn thành 24 chỉ tiêu nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ quận 1 lần thứ 11.
Qua đó từng bước thực hiện mục tiêu xây dựng quận 1 an toàn, văn minh, hiện đại, nghĩa tình, xứng đáng với vị trí trung tâm thành phố.
Đối với công tác xây dựng đảng, xây dựng chính quyền và vận động nhân dân được quan tâm đẩy mạnh.
Tạo sự chuyển biến tích cực và đạt nhiều kết quả quan trọng.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân biểu dương, đánh giá cao những kết quả Đảng bộ quận 1 đạt được.
Và mong muốn Đảng bộ quận 1 nỗ lực thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp để quận tiếp tục phát triển xứng đáng là quận trung tâm.
Giữ vững vị trí số 1 của thành phố Hồ Chí Minh, thành phố mang tên Bác.
Theo kế hoạch, Đại hội đại biểu Đảng bộ quận 1 nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ diễn ra đến ngày 24 tháng 7.